Theo Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia, sản lượng tiêu thụ điện toàn quốc ngày 21 tháng 5.
Đã lên tới 789,6 triệu kW, đây là mức cao kỷ lục so với cùng kỳ các năm trước.
Tại nhiều địa phương khu vực miền Trung, trong đó có tỉnh Quảng Trị.
Thời tiết nắng nóng đã khiến cho nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng cao đột biến.
Vì vậy, để cung cấp điện ổn định cho khách hàng, ngành điện tỉnh Quảng Trị đã chủ động triển khai.
Nhiều giải pháp bảo đảm vận hành an toàn, cung cấp điện ổn định phục vụ cho các hoạt động.
Kinh tế, xã hội, sản xuất kinh doanh và đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Nắng nóng gai gắt kéo dài nhiều ngày qua kết hợp với gió Tây Nam thổi mạnh.
Khiến nguy cơ mất an toàn lưới điện như cháy rừng, cây cối va quệt vào đường dây tăng cao.
Vì vậy, bên cạnh việc kiểm tra công tác phòng chống cháy nổ ở những trạm biến áp trọng điểm.
Cán bộ công nhân ngành điện lực tỉnh Quảng Trị còn tích cực triển khai phát dọn thực bì.
Bảo đảm an toàn hành lang lưới điện, đặc biệt là những khu vực đồi núi, rừng trồng của người dân.
Công ty điện lực tỉnh Quảng Trị đã chủ động bố trí phương án nguồn lưới điện.
Vận hành trong điều kiện bình thường và trong tình huống phụ tải tăng cao vào mùa nắng nóng.
Đặc biệt, đơn vị đã thành lập và đưa vào hoạt động hiệu quả đội sửa chữa điện đường dây nóng.
Có khả năng nhanh chóng tiếp cận và tiến hành sửa chữa trên đường dây mà không cần cắt điện.
Qua đó bảo đảm tính ổn định, liên tục khi sử dụng điện cho khách hàng.
Đặc biệt trong mùa nắng nóng và khô hạn thì chúng tôi cũng chú ý đến việc cấp điện cho các cái trạm bơm tưới.
Rồi những cái điểm mà cấp nước cho sinh hoạt, đảm bảo cho cái việc là cái vận hành của các cái trạm bơm cũng về tưới tiêu cũng như là cấp nước sinh hoạt hoạt động tốt nhất.
Trước tình hình nắng nóng còn kéo dài, Công ty Điện lực tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các điện lực, trạm điện.
Đội quản lý vận hành lưới điện cao thế tăng cường kiểm tra lưới điện, các điểm mất an toàn.
Bố trí nhân lực, vật tư và phương tiện.
Kịp thời khắc phục các sự cố có thể xảy ra, đồng thời bố trí nhân viên đến tận từng hộ gia đình để kiểm tra.
Kết hợp tuyên truyền cho khách hàng nhằm nâng cao ý thức sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả.